Chi tiết sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây. Theo thông tin từ Bộ Giáo dục và Đào tạo, đường dây nóng của Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam 0344181018 hoạt động liên tục từ 8 giờ đến 22 giờ hàng ngày, kể cả thứ Bảy, Chủ nhật và ngày lễ, để hỗ trợ phụ huynh và học sinh cần thông tin về địa chỉ mua sách giáo khoa. Về việc phát hành sách giáo khoa, đơn vị đã cung ứng đủ số lượng đặt hàng sách giáo khoa các lớp của các địa phương, đồng thời tiếp tục cung ứng số lượng mới phát sinh của một số tỉnh thành phố, đảm bảo học sinh có đủ sách giáo khoa trước khi năm học mới bắt đầu. Theo quy định mới, mức chuẩn trợ cấp người có công với cách mạng tăng từ 1.624.000 đồng lên 2.055.000 đồng, tăng 26,5%, có hiệu lực từ ngày 5 tháng 9. Đây là mức chuẩn quy định làm căn cứ để tính mức hưởng trợ cấp, phụ cấp và các chế độ ưu đãi đối với người có công với cách mạng và thân nhân người có công với cách mạng. Cùng với đó, mức trợ cấp, phụ cấp ưu đãi hàng tháng được ấn định con số cụ thể đối với người có công với cách mạng và thân nhân người có công với cách mạng, thương binh, người hưởng chính sách như thương binh, thương binh loại B cũng được tăng thêm tương ứng 26,5% so với mức hưởng cũ. Hiệp hội Lương thực Việt Nam VFA vừa có văn bản gửi Thủ tướng báo cáo tình hình sản xuất xuất khẩu gạo của Việt Nam. Để ứng phó với những diễn biến khó lường của thị trường, VFA đề xuất bổ sung quy định cụ thể cơ chế báo cáo và phân công một số cơ quan quản lý về tình hình ký kết, thực hiện hợp đồng xuất khẩu gạo lúa hàng hóa tồn kho của các thương nhân theo Nghị định 107. Bên cạnh đó, đề nghị bổ sung cơ chế quy định giá sàn xuất khẩu gạo nhằm đảm bảo hiệu quả cho nông dân sản xuất lúa, đồng thời đảm bảo sự cạnh tranh lành mạnh giữa các thương nhân xuất khẩu gạo, nhất là những thương nhân đã đầu tư cơ sở sản xuất theo Nghị định 109 và 107. Tiếp theo chương trình, mời quý vị đến với mục điểm báo. Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 78 năm ngày Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, mùng 2 tháng 9 năm 1945, mùng 2 tháng 9 năm 2023, báo Công an Nhân dân số ra sáng nay có bài viết phân tích ý nghĩa thời đại và sự tái sinh của một quốc gia, một dân tộc. Bản tuyên ngôn độc lập không chỉ có giá trị lịch sử, khẳng định mạnh mẽ chủ quyền quốc gia của dân tộc Việt Nam trên toàn thế giới, mà còn có ý nghĩa thời đại sâu sắc, mở ra thời kỳ mới của dân tộc ta trên con đường phát triển ngày.